Ngày 26 tháng 2, Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã làm thủ tục bàn giao đối tượng và tang vật vụ án tàng trữ chất ma túy cho Công an tỉnh Nghệ An tiếp tục điều tra xử lý.
Trước đó vào lúc 4 giờ sáng ngày 25 tháng 2, Bộ đội Biên phòng Nghệ An phối hợp với Công an huyện Kỳ Sơn, đội kiểm soát phòng chống tội phạm ma túy Cục Hải quan Nghệ An.
Bắt quả tang đối tượng Và Bá Cu, hay còn gọi là Và Tồng Cu, sinh năm 1975, trú tại bản Sám Súm, xã Mường Lống, huyện Kỳ Sơn.
Tang vật thu được tại hiện trường là 3 bánh heroin, 360 viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng, 5 viên đạn, một viên đạn đã lên nòng và một quả lựu đạn.
Ban đầu đối tượng khai nhận đã mua tàng trữ số lượng ma túy trên để bán kiếm lời, chưa kịp bán thì bị bắt giữ.
Hiện Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.